Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đang tạm giữ hình sự Phạm Văn Thành, sinh năm 1997.
Trú tại xã Bình Thành, huyện Rồng Trôm, Bến Tre, là nghi phạm trong vụ án giết chết hai người.
Xảy ra tại thị trấn Rồng Trôm, huyện Rồng Trôm vào đêm ngày 29 tháng 12.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 h ngày 29 tháng 12, Nguyễn Hoài Bảo sinh năm 1999.
Và Trần Vũ Luân sinh năm 2005, cùng chú tại huyện Rồng Trôm.
Và nhóm bạn tổ chức nhậu tại một quán ở thị trấn Rồng Trôm.
Đến khoảng 23 giờ, Phạm Văn Thành được một người bạn trong nhóm mời đến nhậu cùng.
Tại đây giữa Thành, Luân và Bảo xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Luân bảo dùng vỏ chai rượu và ghế nhựa đánh Thành.
Sau khi Thành bỏ chạy thì Luân Bảo vẫn tiếp tục đuổi đánh.
Lúc này Thành quay trở lại dùng dao xếp thủ sẵn trong người đâm vào vùng cổ của Luân và Bảo.
Sau khi vụ việc xảy ra, Luân và Bảo được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, cả hai đã tử vong.
Riêng Thành đã rời khỏi hiện trường.
Đến sáng ngày 30 tháng 12, đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại xã Hưng Nhượng, huyện Rồng Trôm.